Nhân dịp kỷ niệm 107 năm Ngày Quốc tế Phụ nữ mùng 8 tháng 3, chiều nay ngày mùng 5 tháng 3.
Thành ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã tổ chức buổi gặp mặt đại biểu tiêu biểu.
Dự Đại hội đại biểu phụ nữ toàn quốc lần thứ 12.
Dự buổi gặp mặt có Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Và đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Cùng các đại biểu tiêu biểu dự Đại hội đại biểu phụ nữ toàn quốc lần thứ 12.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, đồng chí Hoàng Trung Hải đánh giá những năm qua với quyết tâm chính trị.
Và nỗ lực vươn lên, phong trào phụ nữ và hoạt động của Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Đã có nhiều đóng góp thiết thực vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Đời sống vật chất, tinh thần, vị thế của phụ nữ trong gia đình và xã hội ngày càng được nâng cao.
Trong thành tích chung của Đảng bộ thành phố có sự đóng góp quan trọng của tổ chức Hội Liên hiệp Phụ nữ thành phố.
Và các tầng lớp phụ nữ thủ đô, sự quan tâm chỉ đạo chặt chẽ của Trung ương.
Sự phối hợp hiệu quả của các tỉnh, thành phố trong cả nước.
Đồng chí Hoàng Trung Hải tin tưởng rằng Đại hội đại biểu phụ nữ toàn quốc lần thứ 12 sẽ thành công tốt đẹp.
Thực sự là đợt sinh hoạt chính trị quan trọng.
Ngày hội lớn của các tầng lớp phụ nữ Việt Nam, đánh dấu chặng đường phát triển tiến bộ của phụ nữ.
Của tổ chức Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam trong giai đoạn mới.